Trước tình hình hoạt động mua bán người ở địa bàn miền núi diễn ra khá phức tạp.
Bộ đội biên phòng Nghệ An đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Qua thời gian dài theo dõi, lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An đã phá thành công chuyên án 382L.
Bắt giữ một đối tượng trong đường dây lừa bán phụ nữ ra nước ngoài trái phép.
Cụ thể là vào sáng ngày 11 tháng 8 tại địa bàn Bình Sơn 2, xã Tà Cạ, huyện Kỳ Sơn.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ một đối tượng trong đường dây lừa gạt bán phụ nữ qua biên giới trái phép.
Đối tượng bị bắt là Lữ Văn Thủy, sinh năm 1987, thường trú tại đây.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng Thủy thì từ năm 2015, Thủy đã cùng một số đối tượng khác lừa bán.
Ba người phụ nữ ở địa bàn xã Keng Du, huyện Kỳ Sơn qua biên giới trái phép.
Và sau khi giao dịch thành công thì Thủy được trả tiền công là 15 triệu đồng.
Hiện nay một nạn nhân đã trở về địa phương và hai nạn nhân khác thì vẫn đang ở nước ngoài.
Hiện các cơ quan chức năng đang mở rộng điều tra truy xét, hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.